Bỏ phiếu tín nhiệm đối với 48 chức danh do Quốc hội bầu hoặc phê chuẩn là một trong những nội dung quan trọng của công tác nhân sự tại kỳ họp thứ 6 Quốc hội khóa 14.
Vì thế, mỗi đại biểu đều có những tiêu chí căn cứ đánh giá của riêng mình để có thể đưa ra những đánh giá khách quan, công tâm nhất khi tham gia bỏ phiếu vào sáng nay, ngày 25 tháng 10. Ở đây thì là một cái cuộc bỏ phiếu về cái mức độ tín nhiệm đối với các cá nhân. Thế nhưng mà cái tiêu chí sẽ là hai việc đối với tôi. Thứ nhất là cái đóng góp, cái thể hiện của cái cá nhân, cái người.
Bỏ phiếu tín nhiệm.